Công ty cổ phần Viễn thông Đông Dương Telecom, Indochina Telecom vừa chính thức ra mắt dịch vụ viễn thông di động đầu số 087, mạng di động iTelecom nhằm mang đến cho khách hàng dịch vụ viễn thông linh hoạt với chất lượng ổn định và chi phí hợp lý.
Đông Dương Telecom là doanh nghiệp tiên phong triển khai mô hình mạng di động ảo MVNO tại Việt Nam bằng việc ký thỏa thuận hợp tác với tập đoàn VNPT để sử dụng cơ sở hạ tầng của mạng di động Vinaphone với đầu số di động 087.
Trước mắt, Đông Dương Telecom giới thiệu sản phẩm dịch vụ dành cho công nhân đang làm việc tại các khu công nghiệp ở 9 tỉnh thành phố bao gồm Hà Nội, Thái Nguyên, Vĩnh Phúc, Bắc Giang, Bắc Ninh, Bình Dương, Thành phố Hồ Chí Minh, Long An và Đồng Nai.
Với giá cước hấp dẫn 77.000 đồng một tháng, được miễn phí tất cả các cuộc gọi nội mạng iTelecom và Vinaphone dưới 20 phút, miễn phí sử dụng 3 GB data mỗi ngày.
Tiếp theo, Đông Dương Telecom sẽ kết nối với tất cả các mạng có phần dung lượng dư để tạo ra dịch vụ tiện lợi, chất lượng, kết nối tốt nhất nhưng giá cả chi phí hợp lý.
Bên cạnh đó, itelecom sẽ có đa dạng gói cước cung cấp cho những nhóm và phân khúc người dùng khác nhau như những người có thu nhập thấp, sinh viên, công nhân.